sau khi tốt nghiệp bác sĩ đa khoa tại đại học y hàn đội khoa hai nghìn mười ba hai nghìn mười chín
hoàn thành chương trình bác sĩ nội trú chuyên ngành ung thư khoa hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi hai